Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội.
Thành phố Hà Nội và các đại biểu Quốc hội đã tiếp xúc cử tri tại thị xã Sơn Tây trước kỳ họp thứ bảy.
Quốc hội khóa 14. Tại buổi tiếp xúc, nhiều cử tri kiến nghị Quốc hội, Chính phủ có giải pháp mạnh.
Chấm dứt tình trạng bạo lực học đường, nâng cao chất lượng giáo dục, đào tạo, sửa đổi, bổ sung.
Các quy định của pháp luật, xử lý nghiêm các xâm hại tình dục đối với trẻ em.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải tiếp thu các ý kiến cử tri.
Để báo cáo với Quốc hội cũng như chuyển tới các cơ quan có thẩm quyền để giải quyết.